Sau khi sử dụng ma túy, hai đối tượng là Danh Minh và Ngô Thành Tài đã mang theo súng.
Chở nhau đi dạo đêm thì bị tổ công tác công an tỉnh Kiên Giang phát hiện bắt giữ.
Cụ thể vào đêm qua, trong lúc tuần tra kiểm soát tại khu vực cống ngăn mặn.
Cái Bé thuộc xã Bình An, huyện Châu Thành, tổ công tác bắt quả tang Tài điều khiển xe máy chở theo Trí.
Đối tượng Trí có cất giấu một khẩu súng bắn đạn trì với 3 viên đạn đã lên nòng.
Qua test nhanh, cả hai đối tượng đều dương tính với chất ma túy.
Hiện hai đối tượng và tang vật đã được bàn giao cho công an huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.